Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với 13 bị cáo.
Cùng chú tại xã Cư Đram, huyện Crong Bông, tỉnh Đắk Lắk về tội giết người.
Theo cáo trạng, do không thích việc Lương Ngọc Hải sinh năm 2007, trú tại huyện Crong Bông yêu em gái mình.
Nên Lê Công Minh sinh năm 2005 nhắn tin cho Hải hẹn gặp mặt để đánh nhau.
Sau đó Hải nhận lời và rủ thêm 12 người bạn để đánh nhau với nhóm của Minh.
Còn Minh cầm theo một cây sắt cùng với hai người bạn đến điểm hẹn.
Tại đây, hai nhóm đã cầm hung khí lao vào hỗn chiến.
Hậu quả, Minh bị đánh với tỷ lệ thương tật là 34%, một người trong nhóm của Minh cũng bị thương tật là 5%.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử xác định Hải là đối tượng cầm đầu, nhưng thời điểm gây án mới 14 tuổi.
Nên hội đồng xét xử đã tuyên phạt 4 năm tù giam.
Hai bị cáo còn lại lãnh từ 2 đến 12 năm tù giam về cùng tội giết người.